Theo Sở Công Thương thành phố Hà Nội, dự kiến Tết Nguyên đán năm nay Hà Nội sẽ cần vào khoảng 44.600 tấn thịt lợn.
Mà trong khi đó thì do tả lợn châu Phi nên người chăn nuôi bị thiệt hại rất lớn, ngại tái đàn, nguồn cung thịt lợn cũng đang bị khan hiếm.
Bên cạnh việc dự trữ thịt lợn, Sở Công Thương thành phố Hà Nội và các doanh nghiệp dự tính sẽ nhập khẩu thịt lợn từ Pháp và Indonesia.
Bên cạnh đó cũng sẽ dự trữ các sản phẩm thay thế như thịt trâu, thịt bò, thủy sản, trứng gia cầm.
Thành phố cũng yêu cầu các doanh nghiệp tham gia bình ổn giá, rà soát lại nguồn hàng, không để thiếu hàng dẫn đến tăng giá.
Cũng theo Sở Công Thương thì đến nay đã có 22 đơn vị đăng ký tham gia chương trình bình ổn thị trường các mặt hàng thiết yếu trong 2 tháng Tết với tổng giá trị hơn 18.000 tỷ đồng.